Tại Hà Nội, Bộ Y tế đã tổ chức họp báo nhằm cung cấp thông tin về Nghị định số 146 ngày 17 tháng 10 năm 2018 của Chính phủ.
Quy định chi tiết và hướng dẫn biện pháp thi hành một số điều của Luật Bảo hiểm y tế.
Những điểm mới trong nghị định bao gồm bổ sung một số đối tượng tham gia bảo hiểm y tế.
Quy định tham gia theo hộ gia đình nhưng không bắt buộc tham gia cùng thời điểm.
Thực hiện giảm trừ mức đóng khi thành viên thứ hai tham gia trong năm tài chính.
Quy định cụ thể hơn về hợp đồng khám chữa bệnh bảo hiểm y tế.
Bỏ quy định giao quỹ khám chữa bệnh cho cơ sở y tế khám chữa bệnh.
Thay vào đó là giao tổng mức thanh toán, sửa đổi, bổ sung một số quy định cụ thể về thanh toán chi phí khám chữa bệnh.
Bổ sung quy định mới về công nghệ thông tin trong quản lý khám chữa bệnh bảo hiểm y tế.
Trên cơ sở Nghị định số 146/2018 NDCP, Bộ Y tế cũng đã ban hành quyết định số 6556 QĐ-BIT.
Về mẫu bảng kê chi phí khám bệnh, chữa bệnh sử dụng tại các cơ sở khám bệnh.
Chữa bệnh và ban hành thông tư số 27/2018 TT-BIT ngày 26 tháng 10 năm 2018.
Hướng dẫn thực hiện bảo hiểm y tế và khám bệnh, chữa bệnh bảo hiểm y tế liên quan đến HIV/AIDS.